Nhằm tăng cường hợp tác song phương trong lĩnh vực du lịch giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Theo khuôn khổ du lịch ASEAN Ấn Độ năm 2019, tại Hà Nội, chính phủ Ấn Độ.
Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp với Tổng cục Du lịch Việt Nam tổ chức giới thiệu du lịch Việt Nam Ấn Độ.
Sự kiện có sự tham dự của lãnh đạo bộ ngành và đông đảo đại diện các đơn vị du lịch hai bên.
Theo báo cáo của Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới, ngành du lịch Ấn Độ đã có một sự tăng trưởng ấn tượng.
Khi tăng từ vị trí thứ 7 lên vị trí thứ 3 trong năm 2018. Chỉ số khách du lịch nước ngoài tới Ấn Độ ngày càng tăng cao. Năm 2018.
Ấn Độ đón gần 11 triệu lượt khách nước ngoài, trong đó có trên 31.000 khách đến từ Việt Nam.
Với mức tăng 32,21% so với năm 2017. Đây là diễn đàn để các đơn vị trong ngành công nghiệp du lịch Ấn Độ.
Có thể trao đổi với các đối tác của Việt Nam, đồng thời nhằm tăng cường hợp tác song phương.
Trong lĩnh vực du lịch giữa Ấn Độ và Việt Nam theo khuôn khổ du lịch ASEAN Ấn Độ năm 2019.
Hoạt động nằm trong chiến lược truyền thông toàn cầu Ấn Độ Diệu Kỳ 2.0 được chính phủ Ấn Độ khởi động từ tháng 9 năm 2017.